Lần đầu được công bố vào tháng 7 năm 2019, Sách Trắng Việt Nam cho thấy một bức tranh doanh nghiệp với đầy đủ các gam màu.
Trong đó gam màu về kinh tế tư nhân đặc biệt ấn tượng với 42% đóng góp vào GDP cả nước.
Tuy nhiên, dịch bệnh đã khiến nhiều doanh nghiệp lâm vào khủng hoảng.
Theo con số mà VCCI đưa ra, có đến 85% doanh nghiệp bị thu hẹp thị trường, 60% doanh nghiệp thiếu vốn đứt dòng tiền.
Doanh nghiệp thiếu nguồn cung nguyên liệu, nhiều tập đoàn kinh tế tư nhân cũng gặp không ít khó khăn vì dịch bệnh.
Ngày 9 tháng 5, Thủ tướng đã có hội nghị trực tuyến với các doanh nghiệp nhằm bàn các giải pháp tái khởi động lại nền kinh tế.
Phấn đấu đạt mức tăng trưởng GDP trên 5% trong năm nay.
Đây được đánh giá là hội nghị diên hồng trong bối cảnh nền kinh tế hiện nay sau khi dịch bệnh về cơ bản đã được đẩy lùi.
Để đạt được mục tiêu này, Thủ tướng nhấn mạnh đến 5 mũi giáp công mà chúng ta cần tập trung, đó là.
Thu hút đầu tư các thành phần kinh tế trong nước, trước hết là đầu tư tư nhân.
Thu hút FDI.
Đẩy mạnh xuất khẩu.
Thúc đẩy đầu tư công.
Khuyến khích tiêu dùng nội địa. Thưa quý vị và các bạn, năm mũi giáp công mà Thủ tướng nhấn mạnh chính là đòn bẩy quan trọng để chúng ta nhanh chóng khôi phục lại nền kinh.
tiến sĩ nguyễn minh phong đã dành thời gian cho chương trình
Thúy Quỳnh ạ. Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và lời đầu tiên cũng xin chân thành cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã dành thời gian cho chương trình. Thưa ông, việc thu hút các thành phần kinh tế trong nước, nhất là khu vực kinh tế tư nhân.
Thì có quá khó hay không khi mà đây chính là khu vực chịu nhiều tác động của dịch bệnh?
Trong bối cảnh hiện nay thì cái việc khai thác kinh tế nhân là không khó lắm.
Mà bởi vì thứ nhất là chúng ta đã có một cái quá trình mở cửa rồi hoàn thiện thể chế.
Khá là dài, đủ để kinh tế tư nhân Việt Nam an tâm cũng như là bung ra trong cái quá trình đầu tư phát triển.
Thứ hai nữa là họ đã tích hợp được khá nhiều những cái kinh nghiệm và có được những bản lĩnh thương trường rất là tích cực.
Thứ ba nữa là họ có được những cái sự liên kết, những cái tiềm lực.
Cả về công nghệ, cả về vốn, cả về đối tác cũng như là các phản ứng thị trường.
Tuy nhiên, những cái thuận lợi đó không dễ được triển khai thành thực tế.
Nếu như cái môi trường thể chế, nếu như sự nhũng nhiễu của các cái hoạt động quản lý đó không được gọi là làm cách thực sự.
Đấy là chưa kể.
Khu vực tư nhân thường là đang hoạt động rời rạc, riêng lẻ, cá biệt, rất ít có sự gắn kết cộng đồng.
Do đó là tính hợp lực cũng là một điểm yếu.
Và nếu chúng ta không phá được cái sự rào cản này đó.
Thì rõ ràng là cái việc mà cộng hưởng các sức mạnh để hình thành một cái cộng đồng doanh nghiệp tư nhân Việt Nam mạnh.
Vượt qua được những thách thức, nhất là thách thức sau đại dịch này thì cũng là một thách thức thực sự.
Vâng, vậy thì theo ông là chúng ta nên thu hút theo hướng nào?
Từ những cái lợi ích từ cơ chế chính sách hay là những cam kết mang tính thiết thực ạ?
Chúng tôi cho rằng là cái việc mà thu hút kinh tế tư nhân quan trọng nhất chính là chính sách.
Và quan trọng hơn nữa của chính sách chính là việc tạo ra niềm tin cho các doanh nghiệp để họ có thể an tâm đầu tư lâu dài.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải thực hiện một cái hoạt động cải cách thể chế theo hướng thực sự thực chất.
Để không còn những cái hiện tượng vòi vĩnh.
Cái thứ ba nữa là cần phải tự do hóa nhiều hơn.
Rõ ràng nếu chúng ta vẫn còn đâu đó những điều kiện kinh doanh, còn đâu đó những cái gọi là sợ tư nhân vượt có sự kiểm soát đó.
Thì chắc chắn là cái sự kiểm soát rồi cái sức ép thể chế sẽ vẫn tiếp tục đè nặng lên khu vực tư nhân này.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là khai thác tốt nhất của khu vực tư nhân chính là hãy để cho họ làm những gì họ muốn.
Và chúng ta chỉ hình thành các thể chế định hướng và kiểm soát những hoạt động mà nó chệch hướng hoặc là vi phạm những quy định chung của pháp luật mà thôi.
Bởi vì như đã nói đó, chỉ cần chúng ta thực sự tạo một cái niềm tin về chính sách.
Thực sự tạo một cái sự gọi là thăng bằng, một cái sự cân bằng thông suốt về chính sách.
Và triệt bỏ càng nhiều càng tốt những cái hạn chế nhũng nhiễu của môi trường thể chế thì chắc chắn cái tư nhân sẽ tự bung ra.
Thu hút FDI còn cần rất nhiều điều kiện. Thu hút triển khai đầu tư công còn rất nhiều các cái rào cản về thể chế.
Thị trường nước ngoài phụ thuộc vào rất nhiều các cái yếu tố mà không phải chúng ta có thể kiểm soát được.
Thế thì rõ ràng thị trường trong nước cộng kinh tế tư nhân.
Sẽ là một cái gọi là cộng hưởng để tạo ra sức mạnh của kinh tế Việt Nam hậu Covid-19.
Cũng như trong thời gian tới, đặc biệt trong bối cảnh bùng nổ của cách mạng 4.0.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, kinh tế tư nhân được nhận định là còn rất nhiều dư địa để phát triển.
Trở thành lực kéo chính cho cả nền kinh tế trong thời gian sắp tới.
Tuy nhiên, làm thế nào để kinh tế tư nhân cùng với các thành phần kinh tế khác?
Cùng chung tay tái cơ cấu nền kinh tế sau dịch bệnh thì lại là một vấn đề quan trọng.
Các bộ ban ngành dưới sự lãnh đạo của chính phủ cần tạo động lực để thành phần kinh tế này tạo đà tăng tốc.
Và tiếp tục phát huy được vị thế của mình trong nền kinh tế nước nhà.
Để mục tiêu tăng trưởng trên 5% của chính phủ được hiện thực hóa.